thường thì khi dùng shopee thì sẽ có thể hiện số lượng người mua sản phẩm đấy
ví dụ như là thường thì tôi sẽ xem những sản phẩm có hàng nghìn người mua trở lên

tôi thường tìm hiểu trên facebook hoặc shopee
sau khi tìm hiểu trên đó thì những mặt hàng giá trị nhỏ thì tôi có thể mua trên shopee luôn

mình sẽ kiểm tra xem kĩ hơn những comment bên trong để thấy ra chất lượng của chủ đấy

mà chị thkind bình tĩnh
Mua ở trên Shopee luôn. Thì ở đây là tôi sẽ vào xem những cái comment. Đầu tiên sẽ xem comment.
Sao trước và mình sẽ kiểm tra xem kỹ hơn những cái comment bên trong.
Giá thành từ 200.
Đến 300 nghìn thôi mà họ đặt, họ gửi sản phẩm bị nhầm. Thì cái lỗi rủi ro ở đây.
Nên là cũng không có phúc thảo lại với lại cái đơn vị đó. Nên là cái phần.
Và tôi cũng hay khiếu nại. Nhưng mà khi mà khiếu nại thì đơn vị shop thì cũng chỉ được đến 50%.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, nhiều vụ việc xâm phạm quyền lợi người tiêu dùng trên môi trường trực tuyến đã được ghi nhận.
Trong đó nổi bật là các vấn đề liên quan đến quảng cáo gian dối, bán hàng không rõ nguồn gốc, lừa đảo bán hàng, thông tin không rõ ràng, không đầy đủ.
Để giúp người dùng nâng cao ý thức, kỹ năng khi mua sắm online, tránh mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng.
Phóng viên INTV đã có cuộc trao đổi với chuyên gia đến từ công ty cổ phần công nghệ Sapo.
Ở thời điểm hiện tại thì khá nhiều người tiêu dùng đã thay đổi thói quen mua sắm của mình và chủ yếu đã mua sắm trên thương mại điện tử.
Tuy nhiên để mà mua được những cái sản phẩm mà đúng với những hình ảnh ở trên các cái sàn kinh doanh buôn bán cũng như đăng lên.
Thì nhiều người đã gặp một cái vấn đề rất lo ngại là nhận không đúng với cả cái hình ảnh đó.
Vậy thì đâu là cái nguyên nhân dẫn đến cái điều này?
Nguyên nhân chính ở đây là do trên các sàn bây giờ nó phát triển rất là nhanh.
Đặc biệt là các sàn lớn như là Shopee, Lazada, Sendo, Tiki.
Cái việc mở bán gian hàng, đăng ký cái gian hàng ở trên đó để mở bán nó rất là dễ dàng.
Chỉ cần số điện thoại, chỉ cần email và khai báo những thông tin rất là đơn giản để có thể mở gian hàng và đưa sản phẩm lên đấy để bán rồi.
Và hiện tại thì các công cụ hỗ trợ chỉnh sửa ảnh cũng như là tạo nội dung cho sản phẩm nó hấp dẫn nó rất là nhiều, rất là nhiều.
Thành ra nhiều người bán quá, cái độ cạnh tranh về nội dung sản phẩm cũng như là về giá nó là cái câu chuyện mà nhiều nhà bán họ cố tình là đưa những cái sản phẩm sai với thực tế.
Thì thông thường họ sẽ làm giả các chỉ số bán hàng.
Ví dụ như là lượt đánh giá hay là lượt mua thì họ đều có thể là làm giả những số liệu đó.
Để trong mắt khách hàng thì cái sản phẩm đó trở nên tin tưởng hơn.
Thành ra người mua sẽ dễ dàng là đưa ra quyết định mua hàng.
Đến cái khâu mà những người mua hàng ấy, thì họ chỉ cần nhìn hình ảnh.
Và họ đọc cái nội dung sản phẩm là họ đã quyết định mua hàng rồi.
Chứ thực tế là cũng chưa được kiểm tra hàng, cũng chưa nhìn thấy hàng ở ngoài ngoài ngoài thực tế là như thế nào.
Một vấn đề nữa mà tôi nghĩ cũng là cái nguyên nhân chính.
Đấy là cái việc cơ chế quản lý cái hàng hóa, cái sản phẩm ở trên sàn nó còn lỏng lẻo.
Đặc biệt là các sàn chưa có cái chính sách gọi là kiểm kê hàng hóa, những hàng giấy tờ, giấy phép.
Ví dụ như hàng nhập khẩu thì phải có những cái loại giấy tờ gì.
Thì hiện tại là trên các sàn còn làm chưa chặt.
Thì người tiêu dùng nên có những cái kinh nghiệm cũng như là cách thức như thế nào để có thể mua được một cái sản phẩm mà nó đúng với mong đợi của họ?
Báo đài thì cũng đã đưa rất nhiều thông tin về cái việc là mua hàng giả hay là hàng nhái trên các sàn thương mại điện tử.
Thì ở góc độ người mua thì cần phải nâng cao hơn cái hiểu biết của mình về các loại sản phẩm được bán trên sàn. Đấy.
Và đọc kỹ các thông tin về sản phẩm trước khi mua hàng.
Và nếu trong trường hợp mà khách hàng có chót mua phải hàng giả, hàng nhái.
Thì cũng không nên quá sợ.
Bởi vì là các sàn thì đều có chính sách đổi trả hàng miễn phí.
Vậy thì trong tương lai thì mình cũng có cái kế hoạch để có thể giúp việc là vừa cung cấp được một nền tảng cho các cái đơn vị kinh doanh tốt hơn.
Mà lại vừa có thể bảo vệ được người tiêu dùng hay không?
Đấy là một cái vấn đề mà Sapo rất là trăn trở.
Và cũng đang tìm cái cách để xây dựng một cái cộng đồng hay là một cái công cụ giúp cho các người mua hàng và kể cả là chủ shop.
Đấy, đảm bảo được các quyền lợi của họ khi mà kinh doanh trên sàn và cũng như là.
Người mua hàng họ sẽ mua được những cái sản phẩm chất lượng ở trên sàn theo đúng cái hình ảnh.
Cái mô tả và cái giá mà họ đã chi trả, họ đã biết tới trước đấy.
Xin cảm ơn những chia sẻ của Xuân.
Thưa quý vị, trong khi chờ đợi những giải pháp mang tính triệt để đến từ các cơ quan chức năng.
Các đơn vị quản lý để mua sắm trực tuyến hiệu quả, tiện ích, tránh những nguy cơ, rủi ro không đáng có.
Thì vấn đề trước mắt chúng ta vẫn cần phải nâng cao ý thức của những người tham gia giao dịch thương mại điện tử.
Tức là cả.
Người bán và người mua đều cần trang bị những kiến thức, kỹ năng khi tham gia các giao dịch mua bán trực tuyến.
Chương trình An ninh mạng ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình An ninh mạng tuần sau.